Liên minh châu Âu đang lên kế hoạch thành lập một kho dự trữ chiến lược các thiết bị y tế.
Để đối phó với dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Romani là quốc gia đầu tiên của Liên minh châu Âu tình nguyện mua và xây dựng kho dự trữ thiết bị y tế.
Như máy thở, mặt nạ bảo vệ, vaccine, vật tư thí nghiệm.
Quốc gia lưu trữ có trách nhiệm mua sắm thiết bị.
Ec sẽ tài trợ 90% nguồn vốn và trung tâm điều phối ứng phó khẩn cấp của EU.
Quản lý việc phân phối thiết bị để bảo đảm thiết bị được chuyển đến những nơi cần thiết nhất.
Hiện có 150 máy thở đã được đặt hàng và sẽ chuyển đến Romania trước khi được phân phát cho Tây Ban Nha và Italy.
Liên minh châu Âu sẽ viện trợ 20 tỷ euro cho các quốc gia tại châu Á, châu Phi, khu vực Mỹ Latin và vùng Ban Căng.
Để đẩy lùi dịch covid mười chín.
Các khoản viện trợ sẽ tập trung hỗ trợ vào những tầng lớp dễ bị tổn thương nhất trong xã hội.
Như người di cư, những đối tượng mất nhà cửa.
đồng thời góp phần tiền cho các quốc gia
Các mục tiêu chiến lược được thiết lập trong thỏa thuận xanh châu Âu và chương trình nghị sự kỹ thuật số của EU.
Ngân hàng Thế giới trước đó đã thông qua khoản tín dụng trị giá 245 triệu đô la cho một số nước Mỹ Latin.
Để giúp các nước mua trang thiết bị, vật tư y tế đối phó với đại dịch COVID-19.